Sau khi được giới thiệu và trồng giống ngô mới, đến nay đã tới mùa thu hoạch.
Thế nhưng nhiều hộ nông dân tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đang hoang mang lo lắng.
Vì giống ngô mới này lại không có bắp, và nếu có ra bắp thì cũng không có hạt.
Điều này đang khiến bà con nông dân nơi đây trắng tay hoàn toàn.
Qua sự giới thiệu, vụ mùa này, ông Đặng Hữu Vĩnh cùng một số hộ khác ở xã Xuân Tây, huyện Cẩm Mỹ.
Đã chuyển qua trồng giống ngô nếp lai F1 Alaska 901 của công ty trách nhiệm hữu hạn An Phú Nông.
Ở quận Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo ông Vĩnh, quá trình chăm sóc cho thấy cây phát triển tốt.
Tuy nhiên đến lúc chuẩn bị trổ cờ thì nấm bệnh xuất hiện liên tục, làm ngô không trổ được hoặc trổ thì không có hạt.
Giống như kiểu mà bắp địa phương hồi xưa đấy, nó không có độ kháng nấm cho nên là nó không chịu được.
Mà hơn nữa cái công ty này là chưa gì là coi như ở cái.
Ở cái khu vực Sơn Tây này là chưa đưa về trồng khuyến cáo cho bà con, trồng khuyến cáo là trồng thí điểm.
Ở cái giống bắp này mà đã coi như là bung ra bán ra thị trường cho bà con trồng như thế này thì bà con chỉ có chết thôi, thu cây thôi.
Cây cũng không có thu nữa, lá cũng khô hết rồi, lấy đâu mà bò với cá ăn được nữa.
Thấy cái giống bắp nó tự nhiên nó bắt đầu trổ lên là cái giống bắp nó tự nhiên cái lá nó vàng vàng hươm luôn.
Vàng giống như thể nó chết đi rồi á.
Mà bây giờ có một số cái anh.
Mà đây trồng nữa thì làm sao mà bán được cho ai.
Cho nên là cũng yêu cầu cái bên phía giống thì phải làm sao để kiểm nghiệm lại được cái giống này.
Để đưa ra thị trường cho dân trồng cho nó đạt hiệu quả.
Chứ như thế này làm sao ấy được.
Theo phản ánh của nhiều hộ dân, giống ngô nếp lai F1 Alaska 901 của công ty trách nhiệm hữu hạn An Phú Nông.
Được một đại lý chuyên bán giống và thu mua ngô ở huyện Xuân Lộc giới thiệu cho bà con ở xã Xuân Tây, huyện Cẩm Mỹ và một số xã thuộc huyện Xuân Lộc.
Tuy nhiên khi xuống giống đến thời điểm này.
Các vườn ngô trên đều bị tình trạng không có bắp hoặc có bắp nhưng không có hạt.
Bắp chưa lớn thì cây bị chết khô từ từ.
Mặc dù nông dân đã nhiều lần liên hệ với công ty cung cấp giống nhưng chưa nhận được hồi âm.
Về phía gia đình, các gia đình người nông dân thì kiến nghị với công ty rất nhiều lần rồi.
Cách đây 3 tuần công ty có về xem giống, nhân viên ở công ty có về nhưng sau đó trả lời là không hỗ trợ.
Coi xong nói là cái này không phải tại giống mà là do đặc thù vùng khí hậu ở Cẩm Mỹ như vậy.
Hiện nhiều hộ nông dân trồng ngô tại địa phương.
Rất mong cơ quan chức năng vào cuộc làm rõ, cũng như đơn vị cung cấp cây giống có trách nhiệm với nông dân để tìm ra nguyên nhân.
Ngành chức năng tỉnh Đồng Nai cũng khuyến cáo bà con nông dân phải nghiên cứu kỹ chất đất.
Trước khi chuyển đổi cơ cấu cây trồng và có kỹ thuật canh tác phù hợp.
Đồng thời cần kiểm soát nguồn giống cây trồng, các vật tư nông nghiệp, tránh những thiệt hại đáng tiếc xảy ra.